Còn tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Gò Dầu đã tạm giữ hình sự đối tượng Đoàn Nghĩa Hiệp, 28 tuổi.
Tạm trú tại ấp Chánh, xã An Thạnh, huyện Bến Cầu về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng mười hai h ngày 9 tháng mười một tại khu vực thị trấn Gò Dầu, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện.
Đang đi tuần tra thì nghe tiếng chi hô của bà Lý Sèm Khen, 69 tuổi, bị kẻ cướp giật mất sợi dây chuyền vàng.
Và lực lượng công an nhanh chóng truy đuổi theo đối tượng.
Cùng với sự hỗ trợ từ người dân, tổ công tác đã khống chế bắt giữ được tên cướp.
Tăng vật thu giữ là một sợi dây chuyền bằng vàng loại 14K có trọng lượng 6 chỉ, một xe mô tô, một mũ bảo hiểm.
Và qua kiểm tra bên trong cốp xe mô tô thu giữ thêm 28 triệu 785 ngàn đồng.
Tại cơ quan điều tra, tên cướp khai nhận là Đoàn Nghĩa Hiệp có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiệp mới chấp hành xong án phạt tù là vào tháng 1.

Ngoài việc thực hiện vụ cướp trên, Hiệp đã thực hiện 5 vụ cướp giật khác và một vụ trộm cắp tài sản ở huyện Gò Dầu.